Ngày 12 tháng 7, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Bắc Kạn đã phối hợp với Ban tổ chức Hành trình đỏ Trung ương tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện Giọt hồng Bắc Kạn năm 2000.
Hàng trăm bạn trẻ và người dân thành phố Bắc Kạn có mặt đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện. Ngày hội tiếp nhận được 715 đơn vị máu.
Từ năm 2015 đến nay, mỗi năm Bắc Kạn tổ chức được từ 8 đến 15 đợt hiến máu và tiếp nhận được từ 1.500 đến 2.800 đơn vị máu, đáp ứng được từ 60% trở lên nhu cầu máu điều trị và cấp cứu người bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.